Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử đường dây sản xuất mua bán ma túy do Văn Kính Dương.
Sinh năm 1981, quê Hà Nội và 9 đồng phạm thực hiện.
Dương bị truy tố về 5 tội danh sản xuất, mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc, 25 tuổi, người tình của Dương, được xác định là có vai trò đồng phạm.
Và cũng đối diện khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo cáo trạng, vào năm 2010, khi đang thụ án với hai tội danh cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại trại giam ở tỉnh Thanh Hóa, Văn Kính Dương đã bỏ trốn và tiếp tục phạm tội.
Trong lần đi vũ trường tại Campuchia, Dương được ông Tôm cung cấp nguyên liệu và công thức để sản xuất ma túy.
Ngày 3 tháng 4 năm 2017, Dương cùng đồng phạm mang ra Hà Nội một vali thuốc lắc hơn 30 kg để phân phối.
Sau khi giao chót lọt 5.000 viên cho người đàn ông không rõ lai lịch, Dương và đàn em tiếp tục đem 12.000 viên ra Hải Phòng.
Nhưng bị cảnh sát đột kích. Đàn em bị bắt, còn Dương chạy thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đồng loạt bao vây, khám xét 13 xưởng sản xuất, nơi ở của nhóm Dương tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Dương và các đồng phạm bị bắt, trong đó có người tình hot girl Ngọc Miu.
Cơ quan chức năng thu giữ hàng chục kg ma túy, hơn 10 tỷ đồng, 7 ô tô, nhiều máy móc tang vật.
Dự kiến phiên tòa xét xử trong nhiều ngày.